Sáng ngày 6 tháng 1 tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dự hội nghị tổng kết năm 2000.
Và triển khai nhiệm vụ năm 2020 của Tòa án Nhân dân tối cao.
Tham dự còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Theo báo cáo của ngành tòa án, trong năm công tác 2009, tỷ lệ giải quyết các vụ án đạt 89.
Tỷ lệ các bản án quyết định bị hủy, sửa do nguyên nhân chủ quan của tòa là 1,1.
0,03 so với cùng kỳ năm 2018, đáp ứng yêu cầu của Quốc hội đề ra.
Tòa cũng tập trung nguồn lực để giải quyết đơn đề nghị giám đốc thẩm tái thẩm.
Tích cực tham gia xây dựng thể chế, đổi mới nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng cho toàn hệ thống tòa án nhân dân.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, một số tòa án vẫn chưa khắc phục triệt để các vụ án đã quá thời hạn giải quyết do nguyên nhân chủ quan của tòa.
Việc áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời còn nhiều sai sót, hạn chế.
Năm 2020, hệ thống tòa án đẩy nhanh tiến độ và nâng cao chất lượng giải quyết xét xử các vụ án, bảo đảm xét xử nghiêm minh, khách quan, đúng pháp luật.